Ngày 22 tháng 5, đội quản lý thị trường số 24, Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã phát hiện thu giữ số lượng lớn sách giáo khoa và đĩa tiếng Anh bị làm giả trên địa bàn xã Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng thu giữ trên 40.000 đĩa tiếng Anh, hơn 30.000 sách giáo khoa các loại. Hầu hết số sách này đều không có hóa đơn chứng từ.
Chủ kho sách khai nhận mua số sách này từ nguồn trôi nổi mang về để bán kiếm lời. Hiện tại, cơ quan chức năng đang tiến hành kiểm đếm, lập biên bản và xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Hầu hết số sách giả in lậu này được ghi nguồn từ nhà xuất bản Việt Nam. Với sách giáo khoa, chỉ cần sai một lỗi nhỏ cũng ảnh hưởng đến quá trình học tập của học sinh.
Năm học mới sắp bắt đầu, vì vậy mỗi bậc phụ huynh cần cẩn trọng để lựa chọn sách giáo khoa cho con em mình.